Mới đây, ngay sau khi Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng có quyết định phê duyệt điều chỉnh tổng mặt bằng quy hoạch dự án khu du lịch sinh thái Nam Ô thuộc phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Chủ đầu tư dự án này đã có những điều chỉnh, cam kết bảo tồn công trình tâm linh và mở năm lối xuống biển Nam Ô để người dân thuận tiện đi lại tắm biển.
Theo đó, điều chỉnh tổng diện tích đất từ hơn 366.000 m2 xuống còn gần 250.000 m2, điều chỉnh về đất mặt tiền đường Nguyễn Tất Thành.
Thành công viên cây xanh, bãi đỗ xe công cộng phục vụ người dân, bố trí sẵn 5 lối xuống biển để phục vụ cộng đồng.
Chủ đầu tư cũng cam kết sẽ điều chỉnh đưa gành Nam Ô ra khỏi quy hoạch dự án, giữ nguyên vị trí các công trình đền miếu trong khu vực dự án.
Phối hợp với người dân địa phương, các sở ban ngành để thực hiện bảo tồn, trùng tu các công trình này nhằm phục vụ đời sống văn hóa xã hội của người dân và du khách.